chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thương mại song phương gia tăng hơn nữa, không chỉ ở mức hơn 100 triệu đô la Mỹ như hiện nay.
Khi mà tiềm năng hợp tác giữa hai nước vẫn còn rất nhiều.
Hoan nghênh chuyến thăm của Phó Thủ tướng Vladimir Semashko, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Đây là dấu mốc quan trọng, mở ra những triển vọng mới cho hợp tác giữa Việt Nam và Belarus.
Một đối tác quan trọng của Việt Nam. Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tiếp tục gìn giữ.
Vun đắp mối quan hệ hợp tác hữu nghị bền vững với Belarus.
Đánh giá cao kết quả làm việc giữa Phó Thủ tướng Belarus với Bộ Công Thương Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn kim ngạch thương mại song phương gia tăng hơn nữa, không chỉ ở mức hơn 100 triệu đô la Mỹ như hiện nay.
Trong khi tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn, hai bên cần nghiên cứu mở ra các không gian hợp tác lớn hơn.
Trong một số lĩnh vực mà Belarus có thế mạnh như sản xuất sữa, cơ khí, thiết bị công nghiệp.
Tiếp cựu Bộ trưởng Điều phối chính sách Hàn Quốc Yoon Dae-hee, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Hiện nay, Hàn Quốc đã trở thành một trong những đối tác lớn và quan trọng nhất của Việt Nam trong lĩnh vực đầu tư và thương mại.
Thủ tướng cũng nêu bật tầm quan trọng của việc hợp tác tri thức, kỹ thuật, chuyển giao công nghệ trong đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam.
Do đó, Thủ tướng đánh giá cao hoạt động của ông Yoon Dae-hee trong hỗ trợ kỹ thuật, chia sẻ tri thức, kinh nghiệm giúp Việt Nam.
Cựu Bộ trưởng Yoon Dae-hee cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, đánh giá cao kết quả điều hành phát triển kinh tế xã hội của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam trong thời gian qua.
Ông chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công rực rỡ tuần lễ cấp cao APEC 2017, qua đó góp phần nâng cao vị thế rất lớn của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ông nêu rõ, người dân Hàn Quốc hết sức quan tâm tin tức về quan hệ hợp tác hai nước, nhất là các cuộc tiếp xúc cấp cao giữa lãnh đạo hai nước.
Ông đặc biệt quan tâm chương trình chia sẻ tri thức giữa hai nước, qua đó đóng góp vào việc phát triển kinh tế xã hội Việt Nam.
Ông cho rằng nếu chính phủ Việt Nam chú trọng nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thì chắc chắn sẽ gặt hái thành công.
Cùng với đó, quan tâm mở rộng quan hệ hợp tác với các đối tác nước ngoài.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp đoàn tham khảo điều 4 Quỹ tiền tệ quốc tế IMF do ông Alex Momurad làm trưởng đoàn.
Đang làm việc tại Việt Nam.
Trưởng đoàn tham khảo điều 4 Alex Momorat cho biết, trong thời gian làm việc tại Việt Nam, đoàn đã đánh giá sơ bộ tình hình kinh tế vĩ mô về tài chính, tiền tệ, ngân hàng và hoạt động doanh nghiệp nhà nước.
Tại buổi tiếp, ông Alex Momoras khuyến nghị chính phủ Việt Nam cần hiện đại hóa khuôn khổ chính sách tiền tệ, cải thiện công tác quản lý rủi ro khu vực tài chính, hiện đại hóa thể chế và xây dựng năng lực giúp cởi trói cho khu vực tư nhân phát triển.
Đoàn tham khảo điều 4 dự báo triển vọng kinh tế năm 2018 của Việt Nam tiếp tục khả quan khi kinh tế có thể đạt mức tăng 6,6%, lạm phát dưới 4% nhờ môi trường kinh doanh cải thiện, sự đóng góp của khối FDI.
Ghi nhận các kiến nghị của IMF, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Chính phủ sẽ cân nhắc cẩn trọng các khuyến nghị trong điều hành kinh tế vĩ mô và đề nghị IMF tiếp tục có những đánh giá, tư vấn chính sách phù hợp cho chính phủ Việt Nam trong tái cơ cấu nền kinh tế.
Cho tăng trưởng. Chính phủ sẽ chỉ đạo các bộ ngành tăng cường mối quan hệ hợp tác với IMF, đồng thời mong nhận được nhiều sự hỗ trợ của IMF trong đào tạo, tư vấn chính sách cho các bộ, ngành.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus Vladimir Semasko và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Belarus đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên Nguyễn Văn Phóng đã giới thiệu khái quát với Phó Thủ tướng và đoàn công tác những nét nổi bật về truyền thống văn hiến, lịch sử, con người, mảnh đất và các lợi thế của tỉnh Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên vui mừng trước sự hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Belarus với dự án nhà máy lắp ráp và sản xuất ô tô của liên doanh MAZ Asia ở huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên mong muốn Phó Thủ tướng và đoàn công tác trong thời gian tới quan tâm, nghiên cứu đầu tư nhà máy sản xuất phân bón tại tỉnh Hưng Yên, tạo điều kiện đưa ra một số sản phẩm nông nghiệp của tỉnh Hưng Yên sang thị trường Belarus, quan tâm đào tạo lao động, công nhân lành nghề cho nhà máy lắp ráp và sản xuất ô tô, dự án sản xuất, chế biến sữa, tạo điều kiện để các nhà đầu tư của Belarus đến tìm hiểu và đầu tư tại tỉnh.